Tết Trôn Trần Nam Thờ Mây được xem là lễ hội lớn nhất trong năm của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ.
Không những vậy, đây còn là nét đẹp văn hóa không thể thiếu trong đời sống đồng bào dân tộc Khmer.
Tết Chôl Chnăm Thmây năm nay, bà con đồng bào Khmer Nam Bộ rất phấn khởi.
Bởi một năm mưa thuận gió hòa, làm ăn phát triển.
Từ rất sớm, bà con Phật tử là đồng bào Khmer đã đem lúa, gạo, muối lên cúng tại chùa.
Với nhiều người, đây là phong tục truyền thống của đồng bào dân tộc.
Theo đó, từng hộ gia đình tùy vào điều kiện mà dân cúng.
Với ước muốn trong năm mới đạt được vụ mùa bội thu, đời sống phát triển hơn nữa.
Làm năm rồi mình cũng thấy gia đình mình cũng làm ăn cũng đỡ.
Mong mình làm ăn sao phát triển hơn nữa rồi gia đạo trong gia đình mình cũng dồi dào sức khỏe.
Tết Trần Trà Nam Thơ Mây của đồng bào Khmer chủ yếu diễn ra tại chùa.
từ ngày mười bốn đến ngày mười sáu tháng bốn
tết chân trần nam thơ mê của đồng bào khmer chủ yếu diễn ra tại chùa
Tụng cầu an. Ngày thứ ba là ngày.